Với con số là 44 người mắc COVID-19 tại 12 tỉnh thành phố thì có 16 bệnh nhân đã được điều trị khỏi và xuất viện.
Theo ghi nhận mới nhất từ các đơn vị điều trị, thì sức khỏe của các ca mắc mới COVID-19 đều đang ổn định.
Còn 27 ca mắc covid mười chín, trong đó có 9 người nước ngoài đang được cách ly, điều trị tại các bệnh viện được chỉ định của Bộ Y tế.
Và hai bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm và Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương. Hiện sức khỏe của các ca mắc mới đều đang ổn định.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, sức khỏe của 10 bệnh nhân nhiễm COVID-19 đang được cách ly và điều trị ổn định.
Không có trường hợp nào phải thở máy, kể cả bệnh nhân người nước ngoài được chuyển về đây từ Lào Cai, Quảng Ninh.
Giải thích lý do vì sao những ca mắc mới lần này lại có dấu hiệu nặng hơn so với những trường hợp đã ra viện.
Các bác sĩ cho biết nguyên nhân do nhiều bệnh nhân cao tuổi kèm theo bệnh lý nền như tiểu đường, huyết áp, vì vậy dẫn đến tổn thương phổi hai bên.
Với những trường hợp nghi nhiễm F1, F2 đang được cách ly tại đây, sau khi có kết quả âm tính lần 1 sẽ được chuyển về khu cách ly riêng.
Họ sẽ tiếp tục xét nghiệm theo quy trình 3, 7, 10 ngày. Nếu ai có biểu hiện ho sốt sẽ được tiến hành xử lý xét nghiệm ngay.